Về công tác phòng chống dịch COVID-19, trước diễn biến phức tạp của dịch, tỉnh Bình Dương vừa quyết định sẽ tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, quyết tâm xanh hóa địa bàn.
Cụ thể, tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 đối với 3 thành phố, bao gồm thành phố Thủ Dầu Một, Dĩ An và Thuận An.
Và hai thị xã là Bến Cát và Tân Uyên kể từ 0 giờ ngày 1 tháng 9 đến hết ngày 15 tháng chín.
Và áp dụng hạn chế tối đa việc lưu thông, hoạt động giới nghiêm trong khung giờ từ 18 h hôm trước đến 6 h sáng ngày hôm sau.
Tiếp tục tăng cường giãn cách xã hội đối với 15 phường thuộc thành phố Thuận An, Dĩ An và thị xã Tân Uyên.
Đối với các huyện Bầu Bàng, Bắc Tân Uyên, Dầu Tiếng và Phú Giáo cũng thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 với thời gian như trên.
Nhưng không áp dụng giới nghiêm theo khung giờ từ 18 giờ hôm trước đến 6 giờ sáng hôm sau.
Các cơ quan đơn vị, chính quyền địa phương bảo đảm an sinh xã hội, an ninh trật tự.
Tuyệt đối không để đứt gãy chuỗi cung ứng an sinh, bảo đảm cho người dân tiếp cận y tế từ sớm, từ xa, từ cơ sở.
Khẩn trương thực hiện quyết liệt đồng bộ các biện pháp để giảm mạnh vùng đỏ, xây dựng và bảo vệ vùng xanh.